Còn bây giờ là một số lưu ý liên quan đến tình hình thời tiết.
Tình trạng mưa rét sẽ còn tiếp diễn ở Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Người già thường có bệnh nền, khi gặp mưa rét thì lại càng dễ nhiễm bệnh.
Chính vì vậy, với những ngày thời tiết như thế này thì chúng tôi khuyên rằng.
Người cao tuổi không nên ra ngoài tập thể dục vào sáng sớm.
Luôn giữ ấm vùng đầu, cổ, ngực và hạn chế tối đa việc tắm vào ban đêm.
Tình trạng giảm nhiệt cũng xảy ra ở Nam Bộ.
Nhưng do nơi đây có nền nhiệt cao nên điều này càng khiến thời tiết dễ chịu hơn.
Có chăng thì người dân chỉ cần lưu ý về những cơn mưa trái mùa có thể xảy ra vào chiều tối nay.
hẹn gặp lại